Ngày 25 tháng 10, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Ký ban hành quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Đây là một văn bản nhận được sự quan tâm của đông đảo cán bộ lão thành, đảng viên và nhân dân.
Theo quan điểm của nhiều cán bộ lão thành, đảng viên, những người có nhiều năm công tác.
Gắn bó với những công việc hành chính nhà nước thì quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Là rất cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Tôi đi tập thể dục buổi sáng thì cỡ người tuổi 80 chúng tôi cũng có bàn cái việc vấn đề này. Đây ai cũng mong chờ. Thì mong chờ cái gì? Là gần đây là sự thoái hóa biến chất của một số cán bộ, kể cả cán bộ cao cấp. Đấy, thế nó đã gây ra một cái bức xúc trong nhân dân, cũng như là ngay cả trong cán bộ cũng gây một cái sự bức xúc.
Cho nên đây là một cái nghị quyết ra rất là kịp thời để uốn nắn những cái sai sót trong thời gian vừa qua.
Tôi nghĩ rằng sẽ là một cái biện pháp mang tính chất đột phá để có thể thúc đẩy cái sự đồng thuận của nhân dân.
Đối với Đảng, đối với Chính phủ và coi như là sẽ có một cái đột phá trong cái sự góp phần xây dựng đất nước.
Phát triển kinh tế bền vững.
Một nội dung trong quy định nhận được sự quan tâm đặc biệt của những người luôn theo dõi công tác chỉ đạo.
Điều hành, lãnh đạo đất nước, đó là về văn hóa từ chức.
Tôi nghĩ là cái văn hóa từ chức á, thì từ trước đến nay người Việt Nam đã có rồi, không phải bàn.
ví dụ như trong hai năm cải cách ruộng đất năm một nghìn chín trăm năm mươi năm thì đồng chỉ trường chính lúc đó là tổng bị thứ đã xin tử chức

Đồng chí Trường Chinh lúc đó là Tổng Bí thư đã xin từ chức.

Đồng chí là Hoàng Quốc Việt, đồng chí Lê Văn Lương, Ủy viên Bộ Chính trị xin ra khỏi Bộ Chính trị.
Thì tôi cho những người sai lầm cũng nên là học theo thế hệ trước.
Là mình cảm thấy không đủ phẩm chất, không đủ điều kiện phục vụ Đảng, phục vụ nhân dân thì nên là xin thôi.
Quy định đã ban hành và người dân rất kỳ vọng quy định sẽ là bước đột phá để góp phần đưa đất nước ngày càng phát triển ổn định.
Rất hy vọng, nhưng mà tôi nghĩ rằng phải có những cái biện pháp nó rất sát sao, đặc biệt vấn đề giám sát, vấn đề tổ chức thực hiện mà từ cơ sở cho đến trung ương. Và tôi nghĩ rằng đúng như cái văn bản ký, tức là các đồng chí phải gương mẫu từ trên xuống dưới, từ cao xuống thấp và ở mọi lúc, mọi nơi, trong mọi hành.
Động. Thời gian tới, Bộ Chính trị, Trung ương sẽ tiếp tục có những chỉ đạo sát sao, kịp thời để các cấp ngành triển khai có hiệu quả quy định này.
Đó, đặc biệt quan tâm đến công tác giám sát đến cùng việc thực hiện quy định.